Sau 3 giờ gây án giết người, vào lúc 13 h 30 phút ngày hôm qua 29 tháng 6.
Hai đối tượng Lê Ngọc Thọ sinh năm 1994, trú tại phường Hoa Lư, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Và Châu Hải Long, sinh năm 2001, trú tại xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ khi đang lẩn trốn trong vườn cà phê.
Ngày 26 tháng 6, thông qua dịch vụ môi giới việc làm, Thọ và Long đến làm công cho anh Đỗ Văn Tráng.
Ở thôn Liên Hồ, xã Liên Hà, huyện Lâm Hà. Do công việc nặng nên Thọ và Long xin nghỉ.
Nhưng anh Tráng không đồng ý mà ra điều kiện nếu nghỉ phải đóng tiền bồi thường là 3 triệu đồng một người.
Tối ngày 28 tháng 6, hai đối tượng bàn bạc Long sẽ dùng dây xiết cổ và Thọ dùng dao đâm anh Tráng.
Để lấy lại giấy chứng minh nhân dân rồi bỏ trốn.
khoảng mười h ba mươi phút ngày hai mươi chín tháng sáu thọ và long đến làm công cho anh đỗ văn tráng
Anh Tráng ở nhà một mình. Khi Long chưa thực hiện hành vi siết cổ anh Tráng.
Thì Thọ đã dùng dao bấm đâm anh Tráng tử vong.
Sau khi gây án, hai đối tượng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.